Công an thành phố Hồ Chí Minh cho biết vừa phát hiện bắt giữ một kho vũ khí công cụ hỗ trợ với số lượng cực lớn trên địa bàn huyện Nhà Bè.
Vào ngày 20 tháng 6, trinh sát phòng cảnh sát hình sự tuần tra trên đường Trang Tử thuộc phường 2 quận 6.
Thì phát hiện Nguyễn Thành Nam điều khiển xe gắn máy tàng trữ ba con dao tự chế, một súng rulo, 10 viên đạn cao su.
Nam khai nhận đang đi giao số vũ khí trên cho đối tượng Trần Duy Khánh ở huyện Nhà Bè, thành phố Hồ Chí Minh để lấy tiền công.
Khám xét tiệm internet và nhà của Khánh, công an phát hiện thêm một kho hàng nóng gồm 33 súng ngắn kim loại.
Hai súng rulo, một súng tự chế, hàng chục hộp tiếp đạn, đạn bi cùng hơn 2.000 dao tự chế, súng điện, hung khí nguy hiểm khác.
Dù chỉ mới giữa năm nhưng một nhóm đối tượng đã tổ chức mua pháo từ nước ngoài rồi vận chuyển về Việt Nam cất giấu để tiêu thụ.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Nghệ An đã bắt giữ 4 đối tượng, thu giữ gần 5 tạ pháo trong đường dây này.
Cầm đầu đường dây là Nguyễn Tú Sang ở huyện Diễn Châu, tỉnh Nghệ An.
Ba đối tượng khác trong đường dây này bị bắt giữ gồm Nguyễn Văn Tường, Lại Văn Hướng và Nguyễn Thị Nhàn.
Nhóm này khai nhận gần 5 tạ pháo trên sẽ được tập kết tại nhà của các đối tượng, đợi đến thời điểm cuối năm sẽ mang đi bán.
Công an huyện Nhơn Trạch của tỉnh Đồng Nai vừa triệt phá đường dây đánh bạc dưới hình thức mua bán số đề, cá độ bóng đá, bắt khẩn cấp 11 đối tượng.
Chủ đường dây là Hồ Minh Chiến, trú tại xã Phước Khánh, huyện Nhơn Trạch.
Chiến khai nhận đã liên kết với một số đối tượng trên địa bàn để tổ chức cá độ bóng đá, mua bán lô đề qua mạng xã hội thông qua Zalo, trang cá độ bóng đá để cá cược.
Số tiền cá cược từ 20 triệu đến 100 triệu đồng một trang.
Qua điều tra mở rộng, Công an huyện Nhơn Trạch đã bắt khẩn cấp 11 đối tượng để điều tra làm rõ về hành vi tổ chức đánh bạc và đánh bạc với số tiền giao dịch từ 40 triệu đồng đến 600 triệu đồng.
Cục Cảnh sát Giao thông cho biết, trong ngày đầu thực hiện cao điểm kiểm tra, xử lý các hành vi vi phạm.
Trong ngày đầu kiểm tra về trật tự an toàn giao thông, lực lượng chức năng đã xử lý 636 trường hợp điều khiển phương tiện giao thông cơ giới vi phạm về nồng độ cồn.
Trong đó, chưa vượt quá 0,25 mg trên một lít khí thở có 341 trường hợp, vượt quá 0,25 mg trên một lít khí thở đến 0,4 mg trên một lít khí thở có 97.
Trường hợp, vượt quá 0,4 mg trên một lít khí thở có 184 trường hợp, 4 trường hợp không chấp hành yêu cầu kiểm tra về nồng độ cồn.
Lực lượng chức năng đã xử lý 662 trường hợp vi phạm về tốc độ.
Tại cụm công trình X16 thuộc địa bàn hai huyện Lộc Ninh của tỉnh Bình Phước, Việt Nam và huyện Menmot, tỉnh Tboung Khmum, Vương quốc Campuchia.
Chính phủ hai nước Việt Nam Campuchia đã long trọng tổ chức lễ kỷ niệm 45 năm con đường tiến tới đánh đổ chế độ diệt chủng Pol Pot.
Tham dự buổi lễ về phía nước bạn Campuchia có Thủ tướng Hun Sen cùng đoàn đại biểu cấp cao Vương quốc Campuchia.
Phía Việt Nam có Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an, Đại tướng Phan Văn Giang.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng và lãnh đạo tỉnh Bình Phước cùng các nhân chứng lịch sử và đông đảo người dân hai nước đến dự buổi lễ.
Cụm công trình X16 bên lãnh thổ Việt Nam là một phần trong cụm di tích kỷ niệm con đường tiến tới đánh đổ chế độ diệt chủng Pol Pot của Thủ tướng Campuchia Hun Sen.
Cụm công trình này nằm trên địa bàn hai huyện, tại huyện Giáp Danh là Mê Mốt, tỉnh Tboung Khmum, Vương quốc Campuchia và huyện Lộc Ninh, tỉnh Bình Phước.
Trong buổi lễ, Thủ tướng Phạm Minh Chính đã đón Thủ tướng Campuchia Hun Sen ngay tại miếu thờ cây độc lập, điểm đầu tiên khi Thủ tướng Hun Sen đặt chân lên lãnh thổ Việt Nam 45 năm trước.
Tiếp đó, cả hai thủ tướng cùng tiến hành nghi lễ thắp hương để tưởng nhớ về hành trình đưa nhân dân Campuchia thoát khỏi chế độ diệt chủng Pol Pot.
Và trồng cây lưu niệm bên bia đá của cụm công trình X16 là dấu mốc thể hiện tình cảm hữu nghị cao quý thiêng liêng của hai dân tộc.
Tại đây, Thủ tướng Campuchia Hun Sen đã có những phút trò chuyện thân mật cùng các nhân chứng và nhân dân địa phương, những người đã giúp đỡ và đưa ông đến gặp lãnh đạo Đảng, Nhà nước Việt Nam.
Sau khi kết thúc nghi thức tại cụm công trình X16 bên phía Việt Nam.
Đoàn lãnh đạo chính phủ hai nước Việt Nam Campuchia tiếp tục di chuyển sang cụm di tích kỷ niệm.
Con đường tiến tới đánh đổ chế độ diệt chủng Pol Pot của Thủ tướng Campuchia Hun Sen phía bên kia biên giới thuộc huyện Mê Mốt, tỉnh Tboung Khmum, Vương quốc Campuchia.
Phát biểu tại lễ do phía bạn tổ chức, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính nhấn mạnh.
Kỷ niệm 45 năm hành trình tiến tới lật đổ chế độ diệt chủng Pol Pot không chỉ nhắc nhở chúng ta ghi nhớ dấu mốc lịch sử về sự khởi nguồn của cuộc đấu tranh vì lương tâm, phẩm giá con người.
Vì chính nghĩa lật đổ chế độ diệt chủng tàn bạo, mà còn là minh chứng sống động về mối quan hệ hữu nghị, đoàn kết, thủy chung, sát son, gắn bó giữa hai dân tộc Việt Nam, Campuchia.
Để bảo đảm tuyệt đối an toàn cho lễ kỷ niệm đặc biệt được tổ chức trong cụm di tích trên địa bàn biên giới thuộc lãnh thổ của cả hai quốc gia.
Với sự có mặt của hai thủ tướng chính phủ và nhiều đại biểu lãnh đạo cấp cao của hai chính phủ.
Trong những ngày qua, lực lượng công an tỉnh Bình Phước đã phối hợp chặt chẽ, nhịp nhàng với các lực lượng, bảo đảm tuyệt đối an toàn cho buổi lễ.
Trên các vị trí được phân công, các cán bộ chiến sĩ công an đã phối hợp chặt chẽ, nhịp nhàng với các lực lượng.
Sẵn sàng chủ động làm tốt nhiệm vụ được phân công ở các vị trí. Buổi lễ đặc biệt này đã được bảo vệ tuyệt đối an toàn.
sáng nay tại hà nội bộ công an tổ chức hội nghị tổng kết các chuyên án điển hình của lực lượng cảnh sát nhân dân giai đoạn hai nghìn hai mươi một hai nghìn mười một hai nghìn hai mươi một
Đây là nội dung quan trọng theo chương trình công tác năm 2024.
Và là một trong những hoạt động trọng tâm chào mừng kỷ niệm 60 năm ngày truyền thống lực lượng cảnh sát nhân dân 20 tháng 7 năm 1962, 20 tháng 7 năm 2022.
Đến dự chỉ đạo hội nghị có Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an, Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng.
Thứ trưởng Bộ Công an, Thủ trưởng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an, Thiếu tướng Nguyễn Văn Long, Thứ trưởng Bộ Công an.
Thủ trưởng Cơ quan thi hành án hình sự tạm giữ tạm giam Bộ Công an, Phó Thủ trưởng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Về phía công an các đơn vị địa phương tham dự hội nghị có lãnh đạo chỉ huy cốt cán thuộc lực lượng cảnh sát nhân dân và đại diện các đơn vị nghiệp vụ có liên quan.
Trong giai đoạn 2011-2021, lực lượng cảnh sát nhân dân đã xác lập đấu tranh hàng chục nghìn chuyên án, tăng hơn 70% so với giai đoạn 2000-2009.
Quá trình xác lập và đấu tranh chuyên án, lực lượng cảnh sát nhân dân thường xuyên nhận được sự quan tâm, lãnh đạo chỉ đạo tập trung thống nhất của Đảng ủy, Ban Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an, Thủ trưởng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an và cấp ủy người đứng đầu công an các đơn vị địa phương.
Cảnh sát Việt Nam mưu trí, dũng cảm, vì nước, vì dân, quên thân phục vụ.